Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương và đoàn công tác đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Bình.
Về công tác dân vận trong thực hiện các nhiệm vụ kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh và xây dựng Đảng năm 2015.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đã ghi nhận biểu dương những kết quả đạt được của tỉnh trong năm 2000.
Góp phần cùng với cả nước hoàn thành các mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội đề ra trong năm nay.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ thời gian tới, đồng chí đề nghị Quảng Bình tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết sáng tạo.
Tập trung phát huy tiềm năng lợi thế để thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, kế hoạch đề ra một cách bền vững.
Riêng đối với công tác dân vận, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh, Quảng Bình cần xác định công tác dân vận là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Trong đó dân vận chính quyền là trọng tâm nhằm tạo sự đồng thuận của nhân dân.
Dịp này, đồng chí trưởng Ban Dân vận Trung ương và đoàn công tác đến thăm tặng quà cho các gia đình chính sách tại thành phố Đồng Hới.
Là mẹ Việt Nam anh hùng Đào Thị Di ở xã Nghĩa Ninh, thương binh Lữ Vũ Dũng ở phường Đồng Sơn và thương binh Lê Thị Hòa ở xã Đức Ninh.